đến đầu giờ thi tiếp theo mở ra chứ tránh tình trạng mà chúng ta cứ để mở cửa để ai vào được một cái buổi trưa thôi
hay là một buổi tối không biết cái gì sẽ xảy ra
Sông Cửu Long. Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo do Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ dẫn đoàn đã có buổi làm việc với Ban chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 tại cụm thi tỉnh Đắk Lắk. Tại buổi làm việc, đồng chí Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đánh giá cao công tác chuẩn bị cho kỳ thi của địa phương. Tuy nhiên, đồng chí Bộ trưởng cũng đề nghị Ban chỉ đạo kỳ thi tại Đắk Lắk lưu ý hơn trong.

Tại hội đồng thi trường Trung học phổ thông Chư Mờ Ga, huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk, tại đây đồng chí Bộ trưởng đã động viên các thí sinh dự thi cũng như người nhà thí sinh, hỏi thăm lực lượng an ninh bảo đảm an toàn thi.
Lực lượng thanh niên tình nguyện tiếp sức mùa thi.
Hôm nay ngày 25 tháng 6, ngày thi đầu tiên của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Đã chính thức diễn ra.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, cả nước có hơn 887.000 thí sinh tham dự thi tại 1.980 điểm thi.
Trong đó, Hà Nội là địa phương có số lượng thí sinh dự thi đông nhất.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có mặt tại một số điểm thi để phản ánh thông tin tới quý vị ngay sau đây.
Hà Nội là địa phương có số lượng thí sinh dự thi đông nhất cả nước trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Với hơn 74.000 thí sinh.
Rút kinh nghiệm từ sai phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Để đảm bảo kỳ thi này diễn ra an toàn, Hà Nội đã điều động khoảng 10.000 người tham gia tổ chức kỳ thi.
Trong đó riêng số lượng cán bộ coi thi là hơn 7.000 người.
Trong sáng nay 25 tháng 6, các thí sinh sẽ bước vào môn thi đầu tiên là ngữ văn với thời gian làm bài là 120 phút.
Buổi chiều các thí sinh sẽ thi môn toán bắt đầu từ 14 giờ 20 và có thời gian làm bài là 90 phút.
Dự kiến trong 3 ngày thi Trung học phổ thông quốc gia, thời tiết ở miền Nam và miền Bắc sẽ xảy ra mưa rông vào đêm và rạng sáng.
Vì vậy, phụ huynh và thí sinh cần hết sức lưu ý để có lịch trình di chuyển phù hợp.
Năm nay, thành phố Hồ Chí Minh đã phân bố các điểm thi được giải đều trên khắp 24 quận huyện.
Nhằm tạo điều kiện tối đa cho các thí sinh được dự thi ở các điểm thi gần nhất.
Thành phố đã huy động hơn 9 cán bộ coi thi, trong đó gần 4 cán bộ coi thi của các trường đại học.
Thành đoàn, Hội sinh viên thành phố cũng đã huy động hơn 20 sinh viên để hỗ trợ kỳ thi.
Sáng nay, đến kiểm tra tại hai điểm thi quốc gia tại trường Trung học phổ thông Trưng Vương và Trung học phổ thông quốc gia Marie Curie.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019, toàn thành phố có hơn 18.000 thí sinh đăng ký dự thi, gồm 18.118 thí sinh trung học phổ thông, 457 thí sinh tự do và 403 thí sinh chỉ đăng ký xét đại học.
Cụm thi Trung học phổ thông quốc gia số 3 tại Hải Phòng được Sở Giáo dục và Đào tạo Hải Phòng bố trí 42 điểm thi với tổng số 785 phòng thi, huy động 1.570 cán bộ coi thi cùng 785 cán bộ coi thi, 123 cán bộ giám sát của các trường đại học trên địa bàn.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hải Phòng cũng đề nghị các địa phương, các trường học được lựa chọn làm điểm thi, sẵn sàng phương án giúp đỡ các thí sinh có hoàn cảnh khó khăn, lưu ý thời gian bàn giao cơ sở vật chất để chấm thi trắc nghiệm.

sở giáo dục và đào tạo hải phòng cũng đề nghị các địa phương các trường học được lưu ý thời gian bàn giao cơ sở vật chất để chấm thi trắc nghiệm

Sự xuất hiện của lực lượng công an phường, quận, cảnh sát giao thông và các đoàn viên thanh niên đã góp phần quan trọng trong việc bảo đảm tình hình trật tự an toàn giao thông, an ninh trật tự trong và ngoài các địa điểm thi.
Trong 3 ngày của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội và các lực lượng chức năng bố trí lực lượng tại các giao lộ, các điểm phức tạp.
Tại các địa điểm tổ chức thi, tăng cường lực lượng tuần tra cơ động, không để xảy ra kẹt xe, ảnh hưởng đến việc di chuyển của thí sinh và người dân.

Được đánh giá là kỳ thi đầy cam go nên việc tăng cường các biện pháp an ninh, hỗ trợ thí sinh và người nhà.
Nhằm bảo đảm kỳ thi diễn ra an toàn, cũng đã phần nào giảm bớt sự căng thẳng và lo lắng cho thí sinh và người nhà thí sinh. Mình đưa cháu đến đây từ rất là sớm và mình cũng đã thấy là các đồng chí cảnh sát giao thông.
Đã có mặt rất là đầy đủ và tham gia tích cực nhắc nhở các vị phụ huynh cũng như là các con. Mặc dù là đường thì sớm, lượng xe đi lại chưa có nhiều, nhưng các đồng chí cũng đã chú ý đến an toàn các con, nhắc nhở phụ huynh là đứng đỗ sát vào lề đường để đảm bảo an toàn cho các con thi tốt nhất. Năm nay dự kiến có hơn 887.000 thí sinh cả nước tham dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Với gần 38.050 phòng thi, 1.980 điểm thi.
Với số lượng thí sinh đông nhất cả nước, Hà Nội có hơn 75.000 thí sinh đăng ký dự thi, toàn thành phố có 125 điểm thi.
Cũng liên quan tới công tác hỗ trợ và tạo điều kiện thuận lợi nhất cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn.
Các quận đoàn, các hội sinh viên thành phố Hà Nội đã triển khai chương trình tiếp sức mùa thi với nhiều hoạt động ý nghĩa và thiết thực.
thưa quý vị sáng nay hai mươi năm tháng sáu các sĩ tử sẽ chính thức bước vào ngày đầu tiên của kỳ thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười chín
Ngay từ sáng sớm thì đã có rất nhiều các bậc phụ huynh cùng các thí sinh đã có mặt tại các điểm thi trên cả nước.
Để chuẩn bị sẵn kỹ càng trong ngày thi đầu tiên.
Cùng với đó thì chiến dịch tiếp sức mùa thi năm nay thì các bạn sinh viên tình nguyện trên khắp các địa bàn thành phố.
Cũng đã có mặt tại các điểm trường từ rất sớm để hỗ trợ, đồng hành cùng các sĩ tử tham gia kỳ thi.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Bên cạnh các đội hình tình nguyện trực tiếp hướng dẫn, động viên, hỗ trợ thí sinh tham dự kỳ thi.
Phối hợp với các lực lượng chức năng hướng dẫn, phân luồng giao thông.
Giảm thiểu ủn tắc giao thông tại các điểm thi và các nút giao thông xung quanh.
Phát quạt và nước miễn phí cho thí sinh và người nhà thí sinh.

và để đạt kết quả cao nhất trong kỳ thi
Chỉ với những hành động nhỏ, nhưng chiến dịch tiếp sức mùa thi năm nay đã đem lại nguồn động viên tinh thần rất lớn.
Không chỉ cho các thí sinh tham dự kỳ thi mà còn cho các bậc phụ huynh học sinh.
Rất là hoan nghênh là các bạn sinh viên tình nguyện thì coi như là đây tặng nước này.
Chứ mình đi là cũng rối cả lên.
Cũng không nhớ đến mang nước đi cả, cũng không nhớ.
Ví dụ như là người ta hướng dẫn cho mình chỗ để xe, người ta phát cho mình một chai nước.
Người ta phát cho mình một cái quạt thì cái mà tôi nhận được nó lớn hơn một chai nước.
Đấy là sự quan tâm của cả xã hội đối với kỳ thi này.
Dự kiến, chương trình tiếp sức mùa thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Sẽ kéo dài từ ngày 24 tháng 6 đến hết ngày 27 tháng 6.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực, góp phần vào thành công của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay. Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.

sẽ kéo dài từ ngày hai mươi bốn tháng sáu đến hết ngày hai mươi bảy tháng sáu
Trên các sông suối vùng núi phía Bắc xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên từ 1 đến 3 mét.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, đặc biệt là các tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang.
Thái Nguyên, Cao Bằng, Bắc Cạn, Yên Bái, Lào Cai, Lai Châu và Sơn La.
Ngập lụt vùng trũng ở khu vực trên, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1 đến cấp 2.
Ngoài ra do ảnh hưởng của rìa phía nam rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp nóng phía tây với đới gió tây nam gây hiệu ứng phơn.
Nên khu vực Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gai gắt, có nơi đặc biệt gai gắt.
Với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ C, có nơi trên 40 độ C.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ C từ 10 giờ đến 17 giờ.
Trước tình trạng nắng nóng kéo dài những ngày vừa qua, hồ chứa nước của nhiều nhà máy thủy điện.
Tại miền Trung đang xấp xỉ mực nước chết trước nguy cơ hạn hán nặng sẽ xảy ra vào năm 2019.
Hiện công tác phối hợp giữa Ủy ban Nhân dân các tỉnh và các công ty thủy điện đã được triển khai.
Để vận hành hồ chứa được tiết kiệm và hiệu quả.
Những năm trước, từ ngày 18 đến ngày 25 tháng 5 đã xuất hiện lũ tiểu mãn.
Còn năm nay đã gần hết tháng 6 mà lũ tiểu mãn vẫn chưa về.
Mùa mưa bão đến muộn khiến các hồ thủy điện trơ trọi vì thiếu nước ở nhiều địa phương.
So với cùng kỳ nhiều năm thì mực nước về hồ, lưu lượng về hồ Đồng Nai 3 cũng như cao trình mực nước hiện tại.
Thì của năm nay sẽ thấp hơn so với trung bình nhiều năm.
Mực nước hồ của thủy điện Đồng Nai bây giờ là ở mức cao trình là 571 m, sẽ cao hơn mực nước chết 1 mét.
Tuy nhiên là cũng hy vọng trong thời gian tới sẽ có được nhiều lưu lượng.
Mưa sẽ đến sớm, đến hồ sớm thì lưu lượng sẽ tăng thêm.
Dự báo tới đây, diện tích hạn hán thiếu nước các địa phương khu vực Trung Bộ sẽ tăng.
Đặc biệt nếu thời tiết tiếp tục nắng nóng kéo dài sẽ khó khăn cho các đơn vị vận hành hồ chứa.
Để ứng phó với tình hình này, các công ty thủy điện chủ động phối hợp với Ủy ban nhân dân.
Và các cơ quan có liên quan để tăng tối đa mục tiêu tích nước nhằm phục vụ cho khu vực hạ du để tưới tiêu.

Chứ không phải là theo quy trình để nhằm cái hạn chế cái mình lãng phí cái nguồn tài nguyên nước.
Nhìn chung, các hồ thủy điện trong cả nước đang phải đối mặt với tình trạng căng thẳng trong vận hành.
Vì mực nước đã gần mực nước chết, nhiều nơi chưa đầy 1 mét.
Tình trạng thời tiết khô hạn khiến việc cung ứng điện tiếp tục đối mặt với khó khăn.
Bởi thủy điện chiếm tới gần 40% sản lượng điện của toàn hệ thống.
Sáng nay, tàu SIR 413 của Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Trung tâm 3 đã cập cảng ở Vũng Tàu để chuyển nạn nhân bị bỏng nặng đi cấp cứu tại Bệnh viện Lê Lợi.
Trước đó khoảng 10 giờ ngày 24 tháng 6, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Nhận được thông tin yêu cầu cứu nạn tàu cá BV 4517 TS vì thuyền viên Mai Văn Thu sinh năm 1977.
ngụ tại Bà Rịa Vũng Tàu bị bỏng nặng.
Ngay khi nhận được thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã hướng dẫn tàu chạy về mỏ Đại.
Hùng để được hỗ trợ cấp cứu ban đầu. Đến.

413 đã tiếp cận được tàu cá và tiến hành cấp cứu.
Chuyển sang những thông tin khác.
Từ ngày mười tháng 7, Hà Nội sẽ đồng loạt tiến hành thanh tra kiểm tra vấn đề an toàn thực phẩm.
Trên địa bàn thủ đô.
Những cơ sở vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Đợt kiểm tra sẽ được thực hiện đồng loạt trên toàn địa bàn thành phố.
Và không có vùng cấm cho những tổ chức cá nhân có vi phạm về vấn đề an toàn thực phẩm.
Đợt thanh tra kiểm tra này nằm trong kế hoạch đánh giá kết quả.
Triển khai tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm 2019.
Tham gia quản lý an toàn thực phẩm, các địa phương tăng cường quản lý.
Từ các tuyến quận, huyện, thị xã và xã phường thị trấn.
Cần triển khai đồng bộ, hiệu quả, bảo đảm chất lượng an toàn thực phẩm.
Không để thực phẩm giả, thực phẩm kém chất lượng, các chất bảo quản.
Chất tạo màu độc hại lưu thông trên thị trường.
Để đáp ứng yêu cầu thanh tra bảo đảm chính xác chất lượng.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội yêu cầu hoàn tất việc đào tạo chuyên môn cho cán bộ thanh tra.
Tăng cường truyền thông về thí điểm thanh tra an toàn thực phẩm trên toàn thành phố.
Và xây dựng kế hoạch thanh tra an toàn thực phẩm 6 tháng cuối năm 2019.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Phối hợp với Viện Phát triển Phụ nữ Hàn Quốc tổ chức diễn đàn.
Phụ nữ Việt Nam Hàn Quốc lần thứ 7 với chủ đề.
An toàn cho phụ nữ và trẻ em hướng tới mục tiêu phát triển bền vững.
Trong bối cảnh hiện nay đặt ra nhiều thách thức trong bảo đảm an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Khi mà định kiến về giới vẫn còn tồn tại.
Việc thực thi chính sách pháp luật về bình đẳng giới, phòng chống bạo lực gia đình chưa được coi trọng.
Xuất phát từ tình hình thực tế, các đại biểu đã phân tích mô hình hệ thống ứng phó với bạo lực.
Đang thực hiện rất hiệu quả tại Hàn Quốc. Từ.
Đã đề xuất những phương hướng cải thiện chính sách pháp luật giúp ngăn ngừa tình trạng bạo lực.
Trong đó nhấn mạnh vào việc tuyên truyền, vận động cung cấp các kiến thức bảo đảm an toàn cho phụ nữ.
Trẻ em và vai trò của các cơ quan chức năng trong việc lên tiếng bảo vệ quyền lợi ích.
Hợp pháp của phụ nữ cũng như là tham gia và giám sát tối cao.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Tiếp tục chương trình với những thông tin quốc tế.
Ngày 24 tháng 6, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký một sắc lệnh áp đặt các biện pháp trừng phạt mới đối với Iran.
Đồng thời khẳng định các biện pháp trừng phạt này có thể chấm dứt vào ngày mai.
Hoặc kéo dài nhiều năm, phụ thuộc vào hồi đáp của Iran.
Chúng tôi sẽ tiếp tục tăng cường áp lực lên Tehran cho đến khi họ từ bỏ các chương trình vũ khí hạt nhân.
Tăng cường làm giàu uranium, phát triển tên lửa đạn đạo.
Chúng tôi không tìm kiếm xung đột với Iran.
Hay bất kỳ quốc gia nào. Tôi chỉ có thể nói rằng chúng tôi sẽ không bao giờ để Iran có thể sở hữu vũ khí hạt nhân.
Đây là lời khẳng định của Tổng thống Mỹ Donald Trump tại phòng bầu dục ở Nhà Trắng.
Trong lúc ông chuẩn bị ký sắc lệnh hành pháp về việc trừng phạt mà ông miêu tả là đòn giáng mạnh vào Iran.
Ban đầu, Tổng thống Trump cho biết các biện pháp trừng phạt này sẽ nhằm vào lãnh tụ tối cao Iran.
Đại giáo chủ Ali Khamenei và văn phòng của ông này.
Để đáp lại việc Tehran bắn hạ máy bay do thám không người lái của Mỹ hồi tuần trước.
Sau đó, ông Trump khẳng định vẫn sẽ áp đặt các biện pháp trừng phạt dù Iran không bắn hạ máy bay trên.
Cùng ngày, một quan chức Mỹ cho biết Washington sẽ phong tỏa thêm hàng tỷ đô la Mỹ tài sản của Iran.
Và sẽ cho Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif vào danh sách trừng phạt trong tuần này.
Ngay lập tức, phía Iran đã có những phản ứng trước lệnh trừng phạt mới của Mỹ.
Các biện pháp trừng phạt mới nhất của Mỹ đối với Iran cho thấy Washington không tôn trọng luật pháp quốc tế.
Mỹ phải chấm dứt cuộc chiến kinh tế nhằm vào người Iran.
Chúng tôi sẽ không chấp nhận đối thoại với.

Trong khi đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran Abbas Mousavi khẳng định.
Các lệnh trừng phạt kinh tế mới mà Mỹ chuẩn bị áp đặt đối với Iran sẽ không gây ra bất cứ ảnh hưởng nào.
3 tháng sau khi tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng bị đẩy lùi khỏi những thành lũy chính ở Syri.
Giới chuyên gia cảnh báo là các tay súng của tổ chức này vẫn tiếp tục tấn công.
Nhằm vào nhiều địa điểm tại Syri để chứng minh sự hiện diện của mình.
Trong 3 tháng qua, IS thường xuyên thực hiện các vụ tấn công tại các khu vực mà các lực lượng dân chủ Syria SDF kiểm soát.
Với nhiều hình thức như sát hại mục tiêu cụ thể và đốt phá mùa màng.
Theo các chuyên gia, trọng tâm hành động của IS tại những khu vực mà SDF đã giành lại quyền kiểm soát là đe dọa.
Và làm cho những lực lượng muốn thay thế chúng hoang mang.
Ở vùng hoang mạc, IS tiếp tục phục kích và tấn công các lực lượng chính phủ, gây thương vong nghiêm trọng.
IS cũng hiện diện ở cả khu vực Idlib, vốn được coi là thành lũy của các lực lượng phiến quân chống chính phủ tại miền Tây Bắc Syria.
Trên mặt trận trực tuyến, IS không ngừng tăng cường các công cụ tuyên truyền, nhận thực hiện nhiều vụ tấn công trên toàn thế giới.
Những động thái này là để thuyết phục mọi người tin rằng IS sẽ không bao giờ biến mất.
Làm cho những đối tượng mà chúng muốn chiêu mộ tin vào một tương lai tồn tại lâu dài và không biên giới của tổ chức này.
Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu vừa thông báo quân đội Nga bắt đầu tiến hành cuộc kiểm tra đột xuất khả năng.
Theo chỉ thị của Tổng tư lệnh tối cao, Tổng thống Vladimir Putin.
Cuộc kiểm tra đột xuất bắt đầu từ 6 giờ sáng ngày 24 tháng 6 và dự kiến sẽ kéo dài tới hết ngày 28 tháng 6.
Tham gia hoạt động này bao gồm 150.000 binh sĩ, gần 500 phương tiện bay, hơn 20.000 đơn vị vũ khí, khí tài và 35 tàu các loại.
Các đơn vị được kiểm tra sẽ tham gia hơn 50 cuộc diễn tập trên 35 thao trường khác nhau.
Toàn bộ cơ quan chỉ huy quân sự thuộc quân khu trung tâm, một số lực lượng thuộc quân khu phía Nam và phía Đông.
Lực lượng đổ bộ đường không, lực lượng vận tải quân sự được đặt trong tình trạng sẵn sàng chiến đấu cao.
Trong cuộc diễn tập, các đơn vị sẽ thực hiện nhiệm vụ tăng cường bảo vệ các trụ sở nhà nước và quân sự quan trọng.
Phòng không, ngăn chặn các mối đe dọa khủng bố, tiêu diệt các nhóm vũ trang bất hợp pháp và các lực lượng quân sự phá hoại khác.
Hôm qua, hai máy bay quân sự của không quân Đức đã đâm vào nhau khi đang thực hiện nhiệm vụ chiến đấu, khiến cho một phi công thiệt mạng.
Không quân Đức cho biết vụ tai nạn xảy ra khi ba chiếc máy bay chiến đấu loại Eurofighter thực hiện nhiệm vụ tại khu vực miền Bắc nước này.
Theo các nhân chứng, vụ va chạm xảy ra vào khoảng 14 giờ theo giờ địa phương và gây ra tiếng nổ lớn.
Một số mảnh vỡ đã rơi xuống các thị trấn lân cận.
Hai phi công trên hai máy bay va chạm vào nhau kịp thời bật ghế phóng.
Tuy nhiên, một người đã thiệt mạng và người còn lại được tìm thấy sống sót ngay sau vụ tai nạn.
Phi công trên chiếc máy bay thứ ba đã nhanh chóng thông báo vụ việc.
Đơn vị cứu hộ được điều tới hiện trường để hỗ trợ dập đám cháy.
Hiện chưa rõ nguyên nhân gây ra vụ việc.